Công an thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang đối tượng Lê Đức Trung, sinh năm 1990.
Trú tại xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi đang bán trái phép chất ma túy cho một đối tượng nghiện tại địa bàn phường Phúc Thắng, thị xã Phúc Yên.
Tăng vật thu giữ là một gói ma túy đá, số tiền 500.000 đồng và một điện thoại di động.
Hiện công an thị xã Phúc Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Tại Vĩnh Long, Tòa án Nhân dân huyện Vũng Liêm đã mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Nguyễn Vũ Linh, 32 tuổi.
Trú tại ấp Bình Phụng, xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 2 tháng 2 năm 2016, Linh cùng nhóm bạn sử dụng trái phép chất ma túy và bán ma túy cho con nghiện.
Thì bị công an huyện Vũng Liêm bắt quả tang.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hai bịch ni lông, hai ống nhựa màu trắng được bịt kín hai đầu có chứa chất ma túy.
Cùng nhiều vật dụng để sử dụng ma túy.
Hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Linh 17 năm tù giam vì tội tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.